Sáng nay tại cảng Sài Gòn Hiệp Phước, thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố và Công ty Cổ phần Tàu cao tốc Phú Quốc.
Đã tổ chức công bố tuyến vận chuyển hành khách cố định từ bờ ra đảo từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo, Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại.
Tàu cao tốc Thăng Long bắt đầu hoạt động 3 chuyến trong tuần, khởi hành 7 giờ từ cảng Sài Gòn, Hiệp Phước, thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu.
Giờ cùng ngày từ Côn Đảo quay về thành phố Hồ Chí Minh. Tàu làm bằng hợp kim nhôm, dài gần 80 m, rộng hơn 9,5 m với 4 tầng, sức chứa 1.017 khách.
Vận tốc 35 hải lý trên giờ và thời gian tới Côn Đảo chỉ mất 4 giờ 30 phút.
Chúng ta đang làm đúng theo cái chỉ thị 31 của Trung ương cũng như cái chỉ đạo của Thành ủy về cái việc liên kết vùng.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng từ tuyến này sẽ có nhiều tuyến nữa.
So với những chiếc tàu trước đây mình đi thì tàu mới này mình cảm thấy chạy rất là êm.
Con tàu có thể đi về trong ngày được. Kế hoạch của chúng tôi trong vòng 5 năm tới chỉ còn khoảng 3 tiếng, 3 tiếng ra đến Côn Đảo thôi.
Giá vé tàu cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo được công bố từ 615.000 đồng đến 1.100.000 đồng một lượt.
Thêm phương tiện đường thủy kết nối trực tiếp với địa danh Côn Đảo.
Hai địa phương thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có điều kiện tăng kết nối giao thương, vận tải hành khách và phát triển du lịch.